Bắc Trung Bộ sẽ giảm mưa. Tuy nhiên, mưa vẫn tiếp tục xảy ra ở các tỉnh từ Quảng Bình trở vào cho đến Khánh Hòa.
Và cường độ vẫn đạt cấp mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to.
Vừa giảm nhiệt do mưa, vừa giảm nhiệt do khí lạnh, vì thế nhiệt độ trong đêm nay.
Ở các tỉnh Bắc và Trung Trung Bộ đều giảm.
Trời rét sâu ở các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh với mức nhiệt là 17 19 độ.
Trong khi đó các tỉnh từ Quảng Bình cho đến Quảng Ngãi nhiệt độ cũng giảm xuống mức 20 cho đến 22 độ.
Trong khi đó, nhiệt độ cao nhất trong ngày mai.
Trên các khu vực này cũng chỉ tăng chậm và lên mức là 22 25 độ.
Không khí lạnh rồn sâu xuống phía Nam cũng khiến cho mưa rông trái mùa xuất hiện trở lại ở các tỉnh phía Nam.
Dự báo trong đêm nay và ngày mai, mưa rào và rông vẫn có khả năng lặp lại.
Trong đó mưa khá tập trung chủ yếu ở phần phía nam của Tây Nguyên và các tỉnh thuộc miền Đông Nam Bộ.
Mưa xuống góp phần cải thiện phần nào tình trạng hạn hán và xâm nhập mặn.
Nền nhiệt trong ngày mai ở các tỉnh phía Nam có xu hướng giảm nhẹ.
Trời không còn nóng nữa.
Với mức nhiệt hầu hết ở Nam Bộ và Tây Nguyên phổ biến trong khoảng là từ 29 cho đến 32 độ.
Cục bộ có nơi cao hơn.
Trên biển, không khí lạnh yếu đi.
Từ ngày mai, cường độ gió đông bắc trên các vùng biển sẽ có xu hướng giảm dần.
Khu vực Bắc Biển Đông bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió Đông Bắc giảm xuống còn cấp 4 và cấp 5.
Vùng biển từ Quảng Trị đến Bình Thuận và vùng biển phía Tây của Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển phía tây huyện đảo Trường Sa, gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6 và biển động.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.